Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và các đại biểu Quốc hội khóa 14 đơn vị tỉnh Lâm Đồng đã có buổi tiếp xúc cử tri là cán bộ công chức.
Viên chức các cơ quan, tổ chức đơn vị cấp tỉnh làm việc tại thành phố Đà Lạt.
Cử tri tỉnh Lâm Đồng đã kiến nghị một số nội dung liên quan đến chính sách hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp.
Các chính sách hỗ trợ đời sống đối với đồng bào dân tộc thiểu số, vấn đề đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Các giải pháp phát triển nông nghiệp công nghệ cao bền vững, quan tâm đầu tư nâng cấp tuyến quốc lộ 27.
Nối Lâm Đồng Đắk Lắc đang xuống cấp nghiêm trọng.
Đồng chí Trương Thị Mai đã ghi nhận, biểu dương các kiến nghị xác đáng, sát thực tiễn của cử tri Lâm Đồng.
Và giải trình những vấn đề cử tri quan tâm.
Những ý kiến của cử tri, đoàn ghi nhận và tiếp tục kiến nghị Quốc hội và các cơ quan chức năng liên quan xem xét giải quyết.